Biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Hoàng Long sinh năm 1987.
Trú tại Tràng Định, Lạng Sơn, có hành vi tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng đã ra lệnh bắt người khẩn cấp đối tượng Long.
Và thu giữ vật chứng gồm 2.100 nhân dân tệ, hai điện thoại di động.
Một chứng minh nhân dân mang tên Trần Hoàng Long, một chứng minh thư Trung Quốc.
Đối tượng Long khai nhận vào ngày 21 tháng 3 năm 2016 tại khu 3 thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, Lạng Sơn.
Long thuê xe ô tô đưa năm nạn nhân trú tại các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Lào Cai.
Lên thị trấn Tà Lùng, Phục Hòa, Cao Bằng xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Long đã thu 2.200 nhân dân tệ của ba người.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao đối tượng cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phục Hòa.
Tiếp tục xử lý theo quy định.
Công an thành phố Bạc Liêu vừa bắt ba đối tượng Trần Thắng Vinh, trú tại huyện Hòa Bình, Trương Văn Tiền và Trần Thanh Hiệp.
Cùng trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2016, sau khi tổ chức uống rượu xong, ba đối tượng trên chạy xe qua bãi đỗ xe.
Của công ty Bảo Toàn thuộc khóm Nhà Mát, phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Lúc này các đối tượng nhìn thấy ông Trần Văn Thông sinh năm 1965 đang ngồi trong xe liền vô cớ xông vào.
Đánh tới tấp vào người ông Thông gây thương tích rồi bỏ trốn.
Qua công tác điều tra, Công an Tây Ninh vừa phát hiện và bắt giữ nhóm đối tượng thường xuyên tụ tập trên địa bàn.
Xã Tân Hòa, huyện Tân Châu đánh bài ăn thua bằng tiền với quy mô lớn.
Do Trần Tấn Minh sinh năm 1977, ngụ tại ấp Tràng Trai, xã Tân Hòa, Tân Châu cầm đầu tổ chức.
Trước đó vào ngày 21 tháng 3 năm 2016, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng Cảnh sát cơ động.
Tỉnh Tây Ninh và công an huyện Tân Châu bất ngờ đột kích kiểm tra nhà Minh, bắt quả tang 18 người.
Đang đánh bài ăn tiền. Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 120 triệu đồng, 35 bộ bài tây, 12 xe mô tô.
Điện thoại, thu giữ thêm tiền trong người tham gia đánh bạc là trên 25 triệu đồng.
Được biết, Minh phân công người cảnh giới canh gác đường phía ngoài, còn vợ Minh là Nguyễn Thị Thúy An.
Và em vợ là Nguyễn Thanh Bình phục vụ cơm nước cho các con bạc và trực tiếp lấy tiền sâu.
Với hoạt động như vậy, trung bình mỗi ngày.
Chúng thu tiền sâu từ 5 đến 10 triệu đồng.
Đến 18 h ngày 22 tháng 3, lực lượng chức năng huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phong tỏa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Cường, số 58 trên 11.
Quốc lộ 1, ấp Tiền Lân, xã Bà Điểm để điều tra làm rõ vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Khiến ba người thương vong tại đây.
Các nhân chứng tại hiện trường cho biết khoảng 15 giờ cùng ngày.
Nhiều công nhân đang bốc xếp hàng trong công ty Việt Cường.
Thì bất ngờ.
Gác đỡ hàng sập xuống, nhiều thành giàn giáo cùng dụng cụ bằng kim loại.
Đã đổ đè lên ba công nhân đang làm việc phía dưới.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, những người chứng kiến đã đào bới đống đổ nát.
Đưa những người bị nạn đi cấp cứu.
Tuy nhiên, hai trong số ba nạn nhân đã tử vong.
Tại hiện trường, nhiều khối sắt thép và kim loại nặng hàng tấn.
Nằm ngổn ngang dưới nền nhà kho của công ty Việt Cường.
Một phần vách ngăn bằng tôn cũng bị kéo ngã.
Trước vụ việc nghiêm trọng, cơ quan điều tra công an huyện Hóc Môn.
Đại diện Viện Kiểm sát cùng các đơn vị liên quan.
Đã có mặt khám nghiệm hiện trường để làm rõ vụ việc.
Vào khoảng 18 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Chợ ngã tư Sòng, xã Cam Thanh, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đã bất ngờ bốc cháy.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên.
Ngọn lửa bùng lên tại một gian hàng phía bên phải chợ.
Rồi lan nhanh qua các gian hàng đồ điện, đồ nhựa và đồ vàng mã.
Khói bốc cao ngùn ngụt, tổng cộng có ít nhất 20 gian hàng đã bị thiêu rụi.
Ngay sau khi ngọn lửa bùng lên.
Người dân địa phương và các tiểu thương đã sử dụng các bình chữa cháy mini.
Để dập lửa nhưng không hiệu quả.
Sau đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Trị.
Đã điều 5 xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tham gia dập lửa.
Đến khoảng gần 20 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Cũng như huyện Cam Lộ đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo công tác điều tra nguyên nhân vụ cháy, thống kê thiệt hại.
Đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời có biện pháp khắc phục.
Hỗ trợ kịp thời để các tiểu thương sớm ổn định kinh doanh trở lại.
Thời gian qua mặc dù đã có rất nhiều giải pháp.
Nhưng tai nạn lao động trong lĩnh vực xây dựng.
Vẫn đang đứng đầu tổng số vụ tai nạn lao động.
Chiếm tới 35,2% và chiếm 37,9% tổng số người chết.
Để hạn chế tình trạng này.
Cùng với việc xử lý vi phạm thì công tác tuyên truyền giáo dục.
Các biện pháp đảm bảo an toàn lao động cho công nhân.
Tại các công trường xây dựng đang được quan tâm.
Nhằm giúp người lao động nâng cao ý thức tự bảo vệ trong quá trình làm việc.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Công trình nhà sản xuất gia công kim loại Xinjiang Việt Nam.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Đại An mở rộng, thành phố Hải Dương.
Công nhân được trang bị bảo hộ.
Những hố sâu nguy hiểm trong công trình đều đã có nắp đậy.
Trước khi vào công trường.
Người lao động cũng đã được huấn luyện về vệ sinh an toàn lao động.
Một công trường ấy thì chúng tôi sẽ được đi đào tạo tập huấn một tuần và sau kết thúc mỗi công trường ấy thì chúng tôi sẽ lại tiếp tục được đi đào tạo lại và có cấp chứng chỉ cho mỗi lần đào tạo như thế. Nếu như công nhân xử phạt bị đưa ra công nhân có lỗi vi phạm lỗi an toàn thì bên thầu chính sẽ trực tiếp chụp ảnh và gửi nhắc nhở lần đầu.
Gửi xuống cho thầu phụ để thầu phụ quán triệt lại với cả công nhân, người lao động.
Sau đó nếu đến lần thứ hai.
Thì công nhân sẽ có chịu theo cái hình thức mình xử phạt theo đúng.
Theo cái nội quy của mình, quy định của mình là xử phạt bằng tiền.
Thì cái đấy trừ trực tiếp vào khối lượng của thầu phụ.
Nội quy, hình thức xử phạt đã có.
Nhưng tại công trình xây dựng này vẫn còn tồn tại một số nguy cơ mất an toàn lao động.
Như vừa rồi là.
Một số giàn giáo cần phải gia cố thêm.
Hoặc một số cái lắp bể mà anh em chưa kịp lắp giàn lan can an toàn.
Thì cái đấy cần phải xúc tiến nhanh nhẹn hơn nữa.
Để triệt để cái vấn đề an toàn cho tất cả công nhân.
Theo thống kê của Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn lao động.
Lỗi là do chủ sử dụng lao động chiếm tới 52.
Chỉ khoảng 19.
Là do người lao động.
Thực tế thời gian qua cho thấy.
Tình trạng mất an toàn lao động nói chung và an toàn lao động trong ngành xây dựng.
Vẫn còn nhiều lỗ hổng.
Rõ ràng là tại các công trình hiện nay.
Khi mà chúng ta phát triển với những cái quy mô rất rộng và rất lớn.
Thì cái năng lực quản lý của cả trung ương và địa phương đã không đáp ứng được.
Và cái việc tuân thủ của các cái chủ đầu tư.
Giám sát và các nhà thầu là không đầy.
Nhiều nhà thầu đã cố tình vi phạm các quy định pháp luật về an toàn.
Trong sử dụng lao động cũng như trong sử dụng các cái thiết bị máy móc.
Đảm bảo an toàn lao động không chỉ là trách nhiệm và nghĩa vụ của các cấp.
Các ngành mà của chính những người lao động và chủ sử dụng lao động.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là phải làm sao để công tác này thực sự đạt hiệu quả.
Không còn mang tính hình thức.
Nhất là khi luật an toàn vệ sinh lao động chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Ngư dân tỉnh Quảng Ngãi lại tất bật với những phiên biển mới.
Người dân đều có chung ước nguyện chuyến đánh bắt hải sản trời yên bể lặng, tôm cá đầy khoang.
Cảng cá Sa Kỳ, xã Bình Châu, tỉnh Quảng Ngãi, những ngày này khá nhộn nhịp.
Hàng trăm tàu đánh bắt cá cập sát bến cảng.
Bà con ngư dân sửa soạn, vận chuyển ngư lưới cụ xuống tàu.
Các tàu cá ngư dân được trang hoàng rực rỡ với lá cờ Tổ quốc.
Thể hiện quyết tâm trong mùa đánh bắt mới. Thì từ đầu năm là nghiệp đoàn nghề cá cũng ra cái lệnh là xuất quân là ngày mùng 6. Đến giờ này thì bà con đi biển là tương đối là những cái tàu lớn đó thì đi cũng gần hết bến rồi.
Đây là con tàu mang tên Biển Đông 01, số hiệu QNG.
Được trang bị máy móc và thiết bị hiện đại và đầy đủ ngư lưới cụ.
Ngoài ra, tàu còn có máy radar cùng các trang thiết bị hiện đại công nghệ Nhật Bản.
Với tổng mức đầu tư gần 16 tỷ đồng.
Con tàu được đóng mới 100%.
Và anh Võ Văn Hân, ngư dân đầu tiên của xã Bình Châu.
Được nhận tàu cá vỏ thép theo chương trình vay vốn của Nghị định 67.
Sau nhiều năm chờ đợi.
Vừa rồi là đi ra khơi là tàu vỏ thiếc này nó lớn.
Khi nào nó chắc chắn thì mình ra khơi thì rất an toàn.
Nhưng mà thực tế cái nghị định 67 sẽ đưa ra nhưng mà cũng khó khăn quá.
Nên từ đó nhân dân thì rất là thái thì đón mừng.
Nhưng mà thực tế mà đưa vào của chủ tàu để sử dụng với đồng tiền đó.
Thì đến giờ này nó rất là khó khăn.
Hồi trước kia là hiện nay là đang đăng ký là 46 tàu.
Đến bây giờ chỉ giải quyết mất được một tàu thôi.
Với số vốn vay của nhà nước là 13,26 tỷ đồng.
Tương đương 95% chi phí đóng tàu và ngư lưới cụ.
Thời gian cho vay 11 năm.
Thì hàng năm anh Võ Văn Hân phải trả nợ hơn 1 tỷ đồng.
Thế nhưng vừa ra khơi được hơn một tháng.
Thì con tàu Biển Đông 01 của anh Hân đã gặp phải sự cố máy móc.
Và bị cắt trộm lưới đánh cá gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Những người có trách nhiệm, có thẩm quyền.
Xác minh làm rõ cái này để sớm cho tàu tôi được.
Ra khơi có tiền để cho anh em thuyền viên sinh sống nuôi gia đình.
Thứ hai nữa là để cho chúng tôi sớm được bám độ bám biển.
Giữ chủ quyền biển đảo Việt Nam ta.
Trong nhiều năm qua, để đánh bắt xa bờ, phát triển kinh tế biển một cách bền vững.
Chính quyền địa phương luôn cố gắng hỗ trợ ngư dân hoàn chỉnh các thủ tục hồ sơ.
để đóng tàu đánh bắt xa bờ phát triển kinh tế biển một cách bình vững
Hiện đại hóa tàu đánh cá, nâng công suất tàu thuyền.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi có gần 40 ngư dân với hơn 5.600 tàu đánh cá.
Những ngày này đã có hàng trăm tàu xa bờ vươn khơi.
Hy vọng một mùa đánh bắt bội thu.
Thưa quý vị, vào chiều qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản hướng dẫn chi tiết.
Về công tác xét tuyển thẳng và ưu tiên xét tuyển đại học cao đẳng năm 2020.
Theo đó, thí sinh thuộc diện tuyển thẳng.
Có thể đăng ký tuyển thẳng vào tối đa hai trường.
Thí sinh phải gửi hồ sơ về Sở Giáo dục và Đào tạo trước ngày 20 tháng 5.
Sau khi có thông báo của trường, thí sinh được tuyển thẳng phải nộp bản chính.
Các giấy chứng nhận quy định cho trường có nguyện vọng nhập học trước ngày mười tháng 8.
Tính ngày theo dấu biêu điện nếu nộp qua biêu điện bằng thư chuyển phát nhanh.
Quá thời hạn này, thí sinh không nộp các giấy tờ quy định xem như từ chối nhập học.
Năm nay, quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo về các trường hợp xét tuyển thẳng.
Vào các trường đại học cao đẳng không thay đổi so với năm 2019.
Hướng tới kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đoàn thanh niên công an các tỉnh Lạng Sơn và Vĩnh Phúc.
Đã tổ chức rất nhiều các hoạt động thiện nguyện có ý nghĩa.
Tại Vĩnh Phúc, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã dâng hương đặt vòng hoa tưởng niệm.
Trước tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ghi nhớ công ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh và anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Khu di tích nhà công an Trung ương.
Sau đó đoàn vào thăm cây đa Tân Trào, đình Tân Trào và lán Nà Nưa.
Thuộc khu di tích Tân Trào tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Qua chuyến hành trình về nguồn đã thiết thực giáo dục chính trị tư tưởng.
Giáo dục truyền thống, lý tưởng cách mạng cho đoàn viên, hội viên.
Còn tại Lạng Sơn, Chi đoàn xây dựng lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Và chi đoàn Đài Phát thanh Truyền hình Lạng Sơn đã đến thăm hỏi.
Tặng 6 suất quà cho các hộ gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc.
Tiếp đó, đoàn đã tổ chức giao lưu bóng đá với đoàn cơ sở.
Trại giam công an tỉnh đóng trên địa bàn xã Yên Trạch.
Đây là dịp để cho đoàn viên, thanh niên các đơn vị giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, gắn chặt tình đoàn kết để cùng nhau phát triển.
Thiết thực chào mừng 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng nhân dịp này, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Cà Mau đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực.
Giáo dục lòng yêu nước, tự hào về truyền thống vẻ vang của tổ chức đoàn.
Phát huy tính sung kích tình nguyện vì cộng đồng của thế hệ trẻ.
Với chủ đề Tự hào tuổi trẻ thời đại Hồ Chí Minh.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Cà Mau gồm 24 cơ sở đoàn.
Được chia làm hai cụm thi đua đã có những chuyến về nguồn.
Tặng quà cho các gia đình chính sách, mẹ Việt Nam anh hùng, đồng bào dân tộc thiểu số, hộ nghèo.
Trong đó, cụm thi đua số 1 đã tặng 14 bồn chứa nước sạch tại xã Tân Phú, huyện Thới Bình.
Cùng với đó, đến thắp hương tri ân các anh hùng liệt sĩ của xã.
Và giao lưu với xã đoàn địa phương nhằm thắt chặt tình quân dân.
Học hỏi, trao đổi những kinh nghiệm trong hoạt động công tác đoàn.